Ngày 22 tháng 6, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia tổ chức chiêu đãi trọng thể chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia 24 tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm hai nghìn.
Tới dự có Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum, nhiều quan chức Thượng viện, Quốc hội.
Chính phủ Hoàng gia Campuchia, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế tại Phnom Penh.
Tại buổi chiêu đãi, Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum và Đại sứ Thạch Dư đều bày tỏ vui mừng.
Về sự phát triển của mối quan hệ hữu nghị, hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau giữa hai dân tộc láng giềng Việt Nam Campuchia.
Cùng điểm lại những thành tiệu nổi bật về hợp tác sâu rộng trên mọi lĩnh vực giữa hai nước trong thời gian qua.
Theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Nhân dịp này, Chủ tịch Thượng viện Campuchia khẳng định nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ về sự ủng hộ, giúp đỡ của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Đối với Campuchia trong quá khứ cũng như trong hiện tại, đặc biệt trong việc giải phóng Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Khmer Đỏ năm một nghìn chín trăm.
Trong không khí trang trọng và đầm ấm, các đại biểu đã nâng cốc chúc cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Campuchia ngày càng phát triển.
Chúc hai nước đạt được những thành công to lớn hơn nữa trên mọi lĩnh vực trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.